Và sẽ còn tăng nhanh trong những năm tới. Việt Nam đang có cơ hội phát triển.
Và đưa ngành logistics lên tầm cao mới.
Tuy nhiên, lại có tới 75% thị phần ngành logistics thuộc về các doanh nghiệp nước ngoài.
Điểm yếu của các doanh nghiệp Việt Nam là chi phí dịch vụ chưa cạnh tranh.
Chất lượng dịch vụ chưa cao trong điều kiện thị trường cạnh tranh gay gắt.
Làm gì để logistics trở thành ngành kinh tế mũi nhọn?
Đóng góp tích cực vào cải thiện năng lực cạnh tranh của nền kinh tế.
Chính là bài toán vĩ mô cần có sự nỗ lực rất lớn từ chính các doanh nghiệp.
Sự hỗ trợ của các bộ, ngành và cơ quan quản lý.
Đây cũng là nội dung chính được đề cập trong chương trình Kinh tế và Dự báo tuần này của truyền hình Nhân dân.
Nằm ở trung tâm khu vực châu Á Thái Bình Dương, trên tuyến hàng hải quốc tế.
Việt Nam được đánh giá là quốc gia có điều kiện tự nhiên và vị trí địa lý rất thuận lợi để phát triển dịch vụ logistics.
Đường bờ biển dài hơn 3.000 km, trải dài từ Bắc đến Nam, đem đến những điều kiện thuận lợi để luân chuyển hàng hóa.
Không chỉ hàng hóa sản xuất trong nước, Việt Nam cũng là địa điểm lý tưởng để tiến hành các hoạt động trung chuyển như quá cảnh, chuyển khẩu, tạm nhập tái xuất.
Tiến trình mở cửa và hội nhập.
Lượng hàng hóa sản xuất, lưu thông trong nước và xuất nhập khẩu những năm qua tăng trưởng mạnh mẽ.
Khối lượng vận chuyển, luân chuyển hàng hóa tăng, doanh thu các doanh nghiệp logistics được cải thiện.
Và thị trường logistics Việt Nam đang trở nên hấp dẫn hơn đối với các nhà đầu tư nước ngoài.
Bên cạnh đó, môi trường kinh tế vĩ mô được cải thiện với sự tăng trưởng tốt của hoạt động sản xuất.
Cơ sở hạ tầng giao thông, nhất là các tuyến đường cao tốc, cùng với nỗ lực cải cách thủ tục hành chính, thuận lợi hóa thương mại.
Đã tạo điều kiện cho lĩnh vực logistics của Việt Nam có chuyển biến tích cực.
Cùng với đó, hệ thống luật pháp Việt Nam liên quan logistics cũng dần được hình thành và hoàn thiện.
Tạo tiền đề quan trọng cho ngành logistics phát triển.
Sở hữu rất nhiều lợi thế, tuy nhiên vẫn chưa thể trở thành một ngành kinh tế mũi nhọn.
Là một ngành sinh sau đẻ muộn, chỉ mới phát triển ở Việt Nam khoảng 10 năm trở lại đây.
Logistics Việt Nam vẫn rất nhỏ bé vì còn quá nhiều hạn chế.
Mặc dù có nhiều cơ hội và điều kiện thuận lợi để phát triển, nhưng đến nay.
Ngành logistics Việt Nam vẫn yếu thế so với các nước trong khu vực và trên thế giới.
Do năng lực khối doanh nghiệp trong nước tham gia ngành này thiếu cả tính liên kết, yếu cả về sức cạnh tranh.
Theo số liệu thống kê của Hiệp hội Doanh nghiệp Dịch vụ Logistics Việt Nam.
Hiện nay Việt Nam có khoảng 3.000 doanh nghiệp hoạt động trong ngành dịch vụ logistics.
trong đó khoảng một ba trăm linh doanh nghiệp
300 doanh nghiệp, chủ yếu là.
Các doanh nghiệp nhỏ và vừa tham gia tích cực thị trường trong nước và nước ngoài.
Tuy nhiên, trong số 1.300 doanh nghiệp này, chỉ có các doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài FDI.
Trong đó có các tập đoàn đa quốc gia đã có tên tuổi.
Các doanh nghiệp do nhà nước làm chủ sở hữu hoặc đã cổ phần hóa.
Và nhà nước còn sở hữu một phần vốn là có tiềm lực lớn hơn.
Còn lại, hầu hết doanh nghiệp logistics Việt Nam đều là doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Nên mức đóng góp cho nền kinh tế chỉ khoảng từ 2 đến 3%.
Vốn điều lệ bình quân của các doanh nghiệp nhỏ và vừa chiếm 72.
Vốn dưới 20 tỷ đồng, với số lượng lao động từ 30 đến 40 người.
Trong đó chỉ 5 bảy có đào tạo bài bản và chuyên nghiệp.
Đáng chú ý, gần 70% số doanh nghiệp logistics Việt Nam thuộc loại không tài sản.
Việc đầu tư trang thiết bị, phương tiện vận tải chỉ khoảng 16%.
Và khoảng 4% về kho, bãi, cảng, còn lại phải đi thuê ngoài.
Chính vì thế, chỉ có 25% thị phần nằm trong tay doanh nghiệp Việt Nam.
Miếng bánh lớn 75% còn lại ở trong tay doanh nghiệp nước ngoài. Hiện nay cái khó nhất là theo chúng tôi là 70% các cái doanh nghiệp dịch vụ logistics Việt Nam là doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Vì thế là các doanh nghiệp này chúng ta không có đủ cái khả năng để có thể mạnh dạn đầu tư vào cơ sở hạ tầng, vào trang thiết bị cũng như là áp dụng các cái công nghệ thông tin. Hiện nay công nghệ thông tin trong dịch vụ logistics là rất quan trọng. Thì nó vừa tiết kiệm và nó mang lại cái hiệu quả rất là lớn. Thế thì hiện nay các doanh nghiệp vừa và nhỏ là chưa đủ khả năng để tiếp cận với những cái công nghệ mới đấy.
Tôi nghĩ rằng là cái vấn đề lớn nhất của doanh nghiệp Việt Nam và doanh nghiệp nước ngoài.
Đấy là cái công nghệ.
Các doanh nghiệp nước ngoài thì họ có một cái quãng phát triển tương đối dài rồi.
Và cái ứng dụng công nghệ thông tin trong logistics là tương đối lớn.
Đồng thời là cái môi trường đào tạo của họ cũng rất là tốt.
Các em vào trường đó thì có những cái lớp học nó rất là chuyên sâu về mặt nghiệp vụ.
Trong khi đó doanh nghiệp Việt Nam mình thì gần như là không có những cái lớp đào tạo chuyên sâu đó.
Hoặc là quy mô vừa và nhỏ.
Thì cũng không thể có cái điều kiện để tạo cho các em những cái môi trường để đi tham gia các khóa học như vậy được.
thì đấy nó dẫn đến cái khoảng cách giữa các doanh nghiệp
Các doanh nghiệp Việt Nam hiện nay là chưa có cái sự đoàn kết và kết nối với nhau.
Vẫn còn mang tính chất là đề phòng nhau.
Như các anh, như là truyền thông thì cũng đã có thông tin.
Tức là hiện nay thì 80% doanh nghiệp nội địa của Việt Nam.
Chủ yếu là làm các dịch vụ nhỏ lẻ.
Như là dịch vụ gom hàng, dịch vụ hải quan và vận chuyển.
Những cái dịch vụ lớn mang giá trị lớn.
Thì chủ yếu là vận tải quốc tế thì hầu như là các công ty.
Đa quốc gia và các công ty nước ngoài họ đảm nhận hết.
Theo đánh giá của doanh nghiệp.
Khó khăn lớn nhất của các doanh nghiệp logistics trong nước.
Là từ hạn chế về cơ sở hạ tầng.
Doanh nghiệp khiêm tốn, quy mô vốn nhỏ.
Địa bàn hoạt động chủ yếu chỉ ở trong nước.
Dịch vụ cung cấp còn đơn điệu.
Chất lượng dịch vụ thấp, ít giá trị tăng và thiếu liên kết.
Nên không đủ sức cạnh tranh với các doanh nghiệp nước ngoài.
Doanh nghiệp đa quốc gia.
Với cái nhu cầu về luân chuyển hàng hóa đang không ngừng tăng lên.
Ví dụ như là trong năm vừa qua là tổng lượng hàng hóa.
Qua các cảng xuất nhập khẩu của Việt Nam.
Là lên tới xấp xỉ là 1 tỷ tấn.
Thế nhưng cái hệ thống logistics của Việt Nam.
Thì mới chỉ đáp ứng được một phần rất nhỏ.
Chỉ khoảng độ 10 đến 11.
Cái tổng cái lượng hàng xuất nhập khẩu mà chúng ta có thể làm.
Cái việc này thì nó là bắt đầu là phát sinh từ.
Thứ nhất là cái quy mô hay là một số những cái bất cập.
Về bản thân.
Của chúng ta mà chúng ta cần phải nâng cao cái chất lượng về dịch vụ.
Cũng như là nâng cao cái hạ tầng.
Nâng cao cái đầu tư về cái quy mô.
Cái rào cản để mà nâng cao năng lực cạnh tranh.
Và cái phát triển logistics của Việt Nam tôi nghĩ chính là cái.
Thứ nhất là về cái cơ sở hạ tầng.
Và cái kết nối giao thông của Việt Nam.
Việc thứ hai tôi nghĩ là chính là cái chất lượng.
Cái chất lượng dịch vụ của logistics Việt Nam.
Các doanh nghiệp Việt Nam hiện nay thực sự là chưa.
Chưa tốt và chưa thể bằng các công ty nước ngoài.
Và các công ty đa quốc gia.
Tôi nghĩ là cái cần cải thiện.
Cải thiện cái chất lượng dịch vụ logistics.
Và nâng cao năng lực quản trị của các doanh nghiệp logistics.
Cùng với đó, một trong những thách thức lớn nhất.
Với doanh nghiệp logistics hiện nay.
Là thói quen sử dụng dịch vụ của khách hàng.
Vì phần lớn các doanh nghiệp Việt Nam.
Vẫn quen với việc bán FOB.
Giao hàng lên con tàu do người mua chỉ định.
Và nhận CIF, nhận hàng ở cảng của các nước nhập khẩu.
Điều này làm giảm cầu trên thị trường.
Và đẩy thị trường sang bên nước ngoài.
Hiện nay là các nhà.
Xuất nhập khẩu của Việt Nam.
Trong các lĩnh vực mà trong các mặt hàng chiến lược.
Như là than, là quặng.
Thì đa số là họ vẫn có cái tập quán là nhập CIF.
Và nhập CIF có nghĩa rằng là cái
Cái quyền vận tải thì nó chủ yếu.
Là nó rơi vào người bán.
Mà người bán ở đây là đa số là người nước ngoài.
Thì họ thì thường là quyền vận tải.
Nó sẽ rơi vào tay các nhà vận tải nước ngoài.
Chính vì vậy mà.
Trong cái điều kiện hiện tại.
Trong cái khả năng cạnh tranh hiện tại.
Thì chính phủ rất cần là có một cái cơ chế chính sách ưu đãi.
Ví dụ như là 20 hay 30.
Cái lượng hàng xuất nhập khẩu dành cho đội tàu của Việt Nam.
Hay là dùng hay là tổ chức đấu thầu trong nước.
Thay vì là đấu thầu quốc tế.
Bởi vì thực tế là nếu như chúng ta mà.
Chỉ đấu thầu quốc tế thì cái năng lực cạnh tranh của.
Hay là cái năng lực vận tải của Việt Nam là chưa cao.
Do đó là rất cần cái sự hỗ trợ.
Của chính phủ.
Mà điều này là hoàn toàn phù hợp với luật doanh nghiệp.
Và không trái với các quy định của WTO.
Ngoài ra, các doanh nghiệp xuất nhập khẩu.
Thiếu tin tưởng và ít muốn bắt tay.
Chia sẻ với doanh nghiệp logistics Việt Nam.
Điều này dẫn đến việc nhiều doanh nghiệp.
Xuất nhập khẩu trong nước đang phải chịu.
Các loại phí cao, giảm sức cạnh tranh.
Của hàng hóa Việt Nam trên thị trường quốc tế.
Còn doanh nghiệp logistics thì tăng trưởng chậm.
Khó vươn ra thị trường quốc tế.
Một lý do nữa khiến các doanh nghiệp.
Logistics trong nước không cạnh tranh được.
Với các doanh nghiệp logistics nước ngoài.
Là do chi phí logistics tại Việt Nam.
Tương đối cao. Tuy nhiên, chi phí này.
Rất khó tiết giảm bởi theo các doanh nghiệp.
Chi phí cao xuất phát từ các yếu tố.
Như chi phí vận tải, thời gian vận chuyển.
Thông quan, thậm chí là từ.
Các hạn chế về cơ sở hạ tầng.
Rào cản từ cơ chế chính sách chồng chéo.
Chứ không phải chỉ từ chi phí dịch vụ.
Của doanh nghiệp logistics.
Chi phí logistics của chúng ta hiện nay.
Là khá lớn theo.
Đánh giá của Ngân hàng Thế giới.
vào năm hai nghìn mười
Cái chi phí logistics của chúng ta hiện nay nó khoảng độ 20.
Tương đương khoảng 20.
Có nghĩa là.
Nó là khá lớn so với.
Một số các nước.
Đông Nam Á trong khu vực.
Chi phí đó thì chúng ta nói rằng là.
Giảm hay không giảm thì nó phụ thuộc vào.
Rất nhiều yếu tố nó phụ thuộc vào cái.
Thời gian chúng ta giao thông trên đường.
Nó phụ thuộc vào các loại giấy phép con.
Nó phụ thuộc vào.
Cái chi phí.
các dạng dưới phép con
các chi phí dịch vụ
Doanh nghiệp logistics thì họ.
Chỉ có thể giảm giá thành dịch vụ.
Của doanh nghiệp. Và cái đó thì.
Chiếm tỷ trọng không lớn so với tổng.
Thành chi phí logistics mà nếu chúng ta.
Muốn giảm giá dịch vụ logistics.
Thì là bài toán tổng thể.
Từ anh cơ sở hạ tầng.
Từ các nhà thầu nước ngoài về cước biển.
Từ những cái chi phí phụ phí của nhà nước thu.
Về việc giấy phép hay là việc sử dụng.
Cơ sở hạ tầng thì cái đó là cái mà.
Tất cả các cơ quan bộ ngành phải ngồi chung lại với nhau.
Cùng với cả đơn vị.
Cung cấp dịch vụ để xem rằng là à.
Chúng ta làm thế nào để cải thiện được chi phí đó chứ không.
Chỉ phía đơn vị cung cấp dịch vụ có thể quyết định được điều này.
Cũng có rất là nhiều khó khăn về.
Về chính sách, chẳng hạn như một số.
Chính sách thì các đơn vị đưa ra là.
Chính phủ đưa ra cái chính sách.
Trong một cái thời gian nó.
Ngắn và không có cái sự chuẩn bị.
Để chuẩn bị cho tinh thần cho các doanh nghiệp.
Chẳng hạn như là cái phí mà thu phí.
Cơ sở hạ tầng dưới Hải Phòng. Tôi nghĩ đấy là.
Một cái bức thiết mà nhiều doanh nghiệp.
Mà cả các doanh nghiệp nước ngoài.
Họ cũng kiến nghị rất là nhiều vì cái thời gian.
Thì chúng ta đưa ra cái lộ trình nó rất là ngắn và áp dụng.
Thì chúng ta áp dụng ngay, dẫn tới là.
Đấy là một trong những.
Cái khó khăn và cái rào cản về chính sách.
Của nhà nước mà tôi nghĩ là khi đưa ra.
Thì chúng ta nên lấy ý kiến, nên lấy ý kiến.
Của các hiệp hội.
Về logistics để lấy ý kiến là.
Khi mà triển khai cái chính sách.
Hay là cái chi phí này thì chúng ta có gặp khó khăn.
Vướng mắc gì không và các doanh nghiệp chúng ta phải.
Lấy từ cái ý kiến thực tế của các doanh nghiệp.
Số liệu từ tổ chức đánh giá.
Hoạt động kinh doanh quốc tế Armstrong.
Associates chỉ rõ tổng.
Chi phí logistics của Việt Nam năm 2000.
hai nghìn mười sáu là bốn mươi một hai mươi sáu
Tỷ đô la, tương đương với 20.
Cao hơn mức bình quân của khối ASEAN.
Trong khi chi phí cho lĩnh vực này tại các nước.
Phát triển chỉ từ 9 đến 14.
GDP và mức bình quân.
Toàn cầu 14%. Điều này.
Làm giảm sức cạnh tranh của logistics.
Dù đạt được những tiến bộ.
Đáng kể về cải thiện cơ sở hạ tầng.
Và dịch vụ logistics.
Nhưng Việt Nam vẫn còn nhiều việc phải làm.
Để nâng cao hiệu quả logistics.
Mà bằng chứng là việc thứ hạng của Việt Nam.
Theo chỉ số LPI.
đã giảm từ bốn mươi tám năm hai nghìn mười bốn
Sự sụt giảm này cho thấy các nền kinh tế.
Khác đang có sự thăng tiến nhanh hơn nhiều.
So với Việt Nam, đồng nghĩa Việt Nam.
Đang mất đi lợi thế cạnh tranh.
Một khảo sát khác.
Cũng cho thấy hiện nay nguồn nhân lực.
Phục vụ phát triển logistics còn rất thiếu.
Và yếu nên việc tuyển dụng nhân sự.
Cho doanh nghiệp rất khó.
Nói về logistics thì Việt Nam mình.
Là một ngành rất là tiềm năng và.
Có thể nói là một ngành có độ tăng trưởng cao nhất.
Trong toàn bộ lĩnh vực nền kinh tế.
Tuy nhiên là chúng tôi đang gặp một số vấn đề trở ngại.
Thứ nhất là về nhân sự.
Nhân lực của chúng ta tương đối là yếu.
Và thiếu. Nó có một cái khoảng cách.
Tương đối rộng giữa các em.
Sinh viên trong trường đại học.
Và cái thực tế yêu cầu.
Về nghề nghiệp để các em có thể đảm đương được.
Khi ra trường. Đa số các doanh nghiệp.
Chúng tôi khi tuyển dụng về là phải đào tạo lại.
Bằng cách cử đi học hoặc là.
On job training, tức là cầm tay chỉ việc tại công ty.
Bên cạnh đó là.
Rào cản trong chính sách pháp luật cho logistics.
Như các kiểm tra chuyên ngành.
Thủ tục thông quan, thủ tục cho doanh nghiệp.
Logistics đầu tư ra nước ngoài còn.
Phức tạp, mất nhiều tháng mới được cấp phép.
Thời gian chờ đợi lâu.
Đồng nghĩa với việc doanh nghiệp mất đi.
Cơ hội làm ăn, ảnh hưởng đến kế hoạch phát triển.
Của doanh nghiệp.
Trên thế giới, lĩnh vực.
Logistics từ vai trò của một ngành phục vụ.
Đã trở thành sự kết nối xuyên suốt.
Và quyết định năng lực cạnh tranh của một nền kinh tế.
Điều này đang đặt ra những yêu cầu thay đổi toàn diện.
Về phương pháp và nguồn lực để bắt kịp.
Sự phát triển của ngành. Đây cũng là những.
Nội dung chính trong các giải pháp để thúc đẩy.
Sự đổi mới của lĩnh vực logistics ở nhiều quốc gia.
Trong đó có Việt Nam, được đưa ra.
Tại diễn đàn Logistics 2000.
Diễn ra vào tháng 12 vừa qua.
Để ngành logistics trở thành.
Ngành kinh tế mũi nhọn, cả cơ quan quản lý.
Doanh nghiệp, chuyên gia đều cho rằng.
Cần phải tiếp tục hoàn thiện hệ thống pháp luật.
Liên quan tiếp tục đầu tư phát triển.
Nguồn lực và đặc biệt là tiết giảm.
Chi phí logistics chính là chiếc chìa khóa.
Cho phát triển logistics tại Việt Nam.
Các cái đề xuất thì rất là nhiều, nhưng mà trước mắt.
Chúng tôi có cái đề xuất thứ nhất là.
Bổ sung cái chức năng của Ủy ban.
Thuận lợi hóa thương mại quốc gia.
Về cái việc điều phối.
Và chỉ đạo ngành logistics về phía chính phủ.
Thứ hai là phải có một cái cơ quan chuyên trách.
Về chỉ đạo và phát triển.
Ngành dịch vụ logistics tại Bộ Công Thương.
Thứ ba là.
Chúng tôi cũng kêu gọi làm sao.
Đơn giản hóa cái thủ tục hành chính.
Đối với cái việc.
Thông quan hàng hóa để giúp.
Giảm cái chi phí logistics.
Một vấn đề nữa là.
Liên quan đến cái chi phí logistics của chúng ta.
Đang rất cao, cao nhất trong khu vực.
Việc mà trong cái cơ cấu chi phí đó.
Thì cái chi phí vận tải.
Vận tải thì có vận tải đường bộ và vận tải đường sắt.
Vận tải đa phương thức.
Ở đây tôi muốn nói nội địa thôi, chưa nói đến vận tải quốc tế.
Đang rất cao.
Cái này nhà nước phải có một cái.
Phối hợp bằng với chính sách đồng bộ.
Để làm sao giảm được cái chi phí.
Góp phần giảm cái chi phí logistics nói chung.
Còn có rất nhiều những cái vấn đề khác.
Là về cơ sở hạ tầng.
Về cái thể chế, về cái sự kết nối.
Giữa các bộ ngành liên quan đến cái.
Quy định về logistics cũng như cái thực tế làm.
Làm việc tại hiện trường.
Thế thì chúng ta có thể.
Đi nhanh bằng cách là tập trung vào công nghệ.
Tập trung vào nhân lực nhưng mà.
Cái thể chế và đồng bộ hóa những cái chính sách khác.
Thì nó cũng là một cái điều rất quan trọng.
Và cái việc đó thì cần là các bộ ngành ngồi lại với nhau.
Để cùng xem rằng là tháo gỡ cho doanh nghiệp những khó khăn.
Bởi vì có những chính sách mà nó bị chồng chéo.
Về mặt quy định, về mặt luật pháp và.
Nếu với Bộ Công Thương thì cái quy định nó.
Đi theo một hướng và với cả.
các bộ ngành của hải quan đi theo một hướng khác
thì thực ra doanh nghiệp rất là khó khăn trong cái
Việc mà phát triển cái hoạt động xuất nhập khẩu cũng như là.
Nâng cao cái nghiệp vụ về logistics.
Để hỗ trợ cho cái chủ hàng cũng như là người mua hàng.
Để khơi dậy tiềm năng.
Và thúc đẩy phát triển ngành logistics.
Năm 2015, Thủ tướng cũng đã.
có quyết định một nghìn mười hai hai nghìn mười năm
Về kế hoạch, quy hoạch.
Phát triển các trung tâm logistics.
Và tháng 4 năm hai nghìn.
thủ tướng ký quyết định hai trăm linh hai nghìn mười bảy
Ban hành kế hoạch.
Hành động và nâng cao năng lực cạnh tranh.
Cho ngành logistics đến năm hai nghìn.
Tại quyết định 200 QĐ-TTg.
Xác định mục tiêu rất rõ ràng.
đến năm hai nghìn hai mươi năm
Tỷ trọng đóng góp của ngành dịch vụ logistics.
Vào GDP đạt từ 8 đến 10%.
Tốc độ tăng trưởng dịch vụ.
đạt từ mười năm hai mươi
Tỷ lệ cho thuê ngoài dịch vụ logistics.
Đạt từ 50.
Chi phí logistics giảm xuống.
Còn 16 đến 20% GDP.
Xếp hạng theo chỉ số năng lực quốc gia.
Về logistics trên thế giới.
Đạt thứ 50.
trong năm hai nghìn mười tám
Các nhiệm vụ nêu trong quyết định 200.
Tại các bộ ngành địa phương và hiệp hội.
Sẽ tiếp tục là nội dung quan trọng.
Để các cơ quan quản lý nhà nước.
Và hiệp hội doanh nghiệp.
Tập trung triển khai đồng bộ, quyết liệt.
Trước mắt thì chúng tôi cho rằng là.
Những cái nhiệm vụ mà trong cái quyết định 200.
Là phải thực hiện và quyết liệt.
Và trong đó.
Thì tôi cho rằng những cái điểm nghẽn rất cơ bản.
Là cần phải được hoàn thiện.
Đó là một là tiếp tục là nghiên cứu.
Để có các cơ chế chính sách cụ thể.
Để tạo thuận lợi cho cái doanh nghiệp logistics.
Trong tiếp cận với.
Các cái công tác quản lý nhà nước.
Và đặc biệt là.
Trong các cái tiến trình về cải cách hiện nay.
Của các cơ quan, các bộ, các ngành.
Dưới chỉ đạo của Chính phủ.
Để chúng ta phải có được những cái hệ thống.
Kiểm tra chuyên ngành.
Nó càng ngày càng thuận tiện.
Và càng ngày càng đơn giản và minh bạch, công khai.
Để giúp cho không chỉ các doanh nghiệp logistics.
Để có thể nâng cao được.
Hiệu quả chất lượng của dịch vụ của mình và phát triển.
Mà còn giúp cho cộng đồng doanh nghiệp.
Nói chung và cả nền kinh tế của chúng ta.
Có điều kiện để mà nâng cao năng lực cạnh tranh.
Cái thứ hai là.
Chúng tôi sẽ rất cụ thể là nghiên cứu.
Và phối hợp với hiệp hội logistics.
Để xem xét có cái định hướng.
Cụ thể hóa những cái nhiệm vụ hoạt động.
Trong một số các lĩnh vực mà các bộ ngành đang quản lý.
Để tạo thuận lợi trực tiếp cho các doanh nghiệp logistics.
Và theo cái hướng bền vững.
Để tiếp cận được với lại.
Các cái cộng đồng doanh nghiệp.
trong những nhu cầu của cộng đồng doanh nghiệp
Theo hướng này để chúng ta triển khai thực hiện.
Cái thứ ba là chúng tôi sẽ tiếp tục thúc đẩy.
Hoàn thiện ngay những cái khung khổ pháp luật.
Mà rất quan trọng.
Tôi nói là nó sẽ tạo ra những nền tảng.
Và những cái điều kiện để chúng ta phát triển logistics.
Cũng như là nâng cao cái năng lực.
Cạnh tranh cho doanh nghiệp.
Nên là nhiệm vụ của ngành vận tải.
Trong thời gian sắp tới.
Là làm sao là phải góp phần.
Giúp giảm cái chi phí logistics xuống.
Nó khoảng dưới.
Và để làm như vậy.
Chúng ta phải giảm cái chi phí vận tải.
Và chính vì vậy là chúng tôi cho rằng.
Phát triển hạ tầng giao thông.
Nhưng mà trong đó phải tập trung vào.
Các cái tuyến giao thông quan trọng.
Và phải đảm bảo được là.
Việc đầu tư các hệ thống giao thông.
Thì nó phải phát huy được.
Lợi thế của từng cái tuyến vận tải.
Từng cái loại hình vận tải.
Tạo thành cái vận tải đa phương thức.
Thì lúc đó mới có thể giảm được cái chi phí logistics.
Bên cạnh đó.
Cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 với những bứt phá trong lĩnh vực trí tuệ nhân tạo.
Tích hợp trí tuệ nhân tạo.
Với mạng lưới kết nối internet vạn vật.
IoT và các công cụ hiện đại hóa.
Đang bắt đầu thay đổi toàn bộ viễn cảnh.
Ngành logistics toàn cầu.
Lĩnh vực logistics thế giới.
Sẽ chuyển dịch trọng tâm.
Vào các thị trường đang phát triển tại châu Á.
Đây chính là cơ hội.
Để ngành logistics phát triển và cạnh tranh.
Theo tính toán.
Tốc độ phát triển của ngành logistics.
Tại Việt Nam những năm gần đây.
Đạt khoảng 14 16%, có quy mô 8 đến 10 tỷ đô la Mỹ một năm.
Ngân hàng Thế giới cũng đưa ra dự báo.
từ nay cho đến năm hai nghìn hai mươi
Tốc độ tăng trưởng của Việt Nam là 12% một năm.
Kim ngạch xuất nhập khẩu đạt mức 623 tỷ đô la Mỹ.
Việt Nam đang làm điểm đến.
Của rất nhiều nhà đầu tư.
Đồng thời, đây cũng là cơ hội lớn.
Cho ngành logistics Việt Nam bùng nổ.
Hy vọng rằng với định hướng chỉ đạo quyết liệt.
Tập trung đầu tư phát triển nguồn lực.
Từ chính phủ và sự nỗ lực rất lớn.
Từ chính các doanh nghiệp.
Sự hỗ trợ của các bộ, ngành, cơ quan quản lý.
Ngành logistics Việt Nam sẽ sớm có thế và lực mới.
Chương trình hôm nay xin tạm dừng tại đây.
Mọi thông tin liên hệ xin gửi về.
Chương trình Kinh tế và Dự báo.
Phòng Kinh tế, Truyền hình Nhân dân.
Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.